Thời gian qua tại một số địa phương, lực lượng công an tiếp tục đấu tranh triệt phá nhiều đường dây mua bán phụ nữ sang Trung Quốc làm vợ bất hợp pháp hoặc bán vào các tụ điểm mại dâm.
Mặc dù cơ quan chức năng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền cũng như đưa ra những cảnh báo về thủ đoạn của tội phạm, nhưng đến nay loại hình tội phạm này vẫn diễn biến phức tạp.
Nạn nhân Lê Thị Thùy Linh, sinh năm 1997, trú tại huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, bị lừa bán sang Trung Quốc làm vợ của ba người đàn ông Trung Quốc.
Xong rồi nó bán rồi cháu trốn ra, nó lại kêu nhà chồng đấy tới đón cháu về lại đấy nữa. Thế là cháu bị bắt lại một lần nữa.
Điều đáng nói, nhiều đối tượng trước đây là nạn nhân của tội phạm mua bán người, nhưng khi được giải cứu về Việt Nam lại trở thành đầu mối để tìm phụ nữ bán sang Trung Quốc.
Mới đây, Công an tỉnh Nam Định bắt giữ đối tượng Bùi Thị Thu Giang, 20 tuổi, nhưng đã có 5 năm bị lừa bán sang Trung Quốc làm gái mại dâm.
Khi được giải cứu về Việt Nam, Giang lại trở thành tội phạm.
Khi lừa bán hai nạn nhân sang Trung Quốc.
Cũng không nghĩ đến là xảy ra như thế này nên cũng chỉ nghĩ là ấy xong rồi chỉ lấy tiền ăn chơi, tiêu hoang phí linh tinh thôi. Mong bố mẹ ở ngoài xin cho đi, xin bố mẹ tha thứ em. Quý 1 năm 2015, toàn quốc phát hiện xảy ra 70 vụ mua bán người với 99 đối tượng, 145 nạn nhân.
Trong đó 80% là mua bán người sang Trung Quốc. Địa phương xảy ra nhiều nhất là Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, Điện Biên và Nghệ An.
Tình hình tội phạm mua bán người diễn biến ngày càng phức tạp với tính chất và thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Chúng thường có tổ chức chặt chẽ và móc nối với người nước ngoài.
Trước thực trạng này, mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Công an Trung Quốc mở đợt cao điểm tấn công tội phạm mua bán người từ Việt Nam sang Trung Quốc. Qua các cái quá trình hoạt động đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người qua các.

Công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người, đặc biệt là người dân các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.